Nếu như anh không tuyến cơ sở, anh không phát hiện bệnh, tuyến cơ sở anh không điều trị tốt.
Anh không giảm bớt thì cái tuyến trên nó sẽ rất nặng gánh.
Trước cái kỳ dịch này mà nói thì chúng tôi kể cả đối với người dân.
Ta cũng nghĩ là trạm y tế thì rất là nhàn, không có việc gì để làm cả, mà thực tế.

Từ bước đầu tiên. Trong cái đợt dịch này thì chúng tôi cũng rất bận, đặc biệt là từ tháng 2 năm ngoái thì chúng tôi gần như là cái thời gian nó gần như là nó.
khôngai b heute và tầm giờ chị thường các đồng chí các bạn cũng phải lấy hết chứ ngày xưa thì mời trung tâm nhưng bây giờ trung tâm họ cũng rất nhiều việc do đó thì
và các bạn người separated hết
các bạn những người đầu tiên nhận thông tin nhất có thể nhận thông tin được từ những chương trình tình huỳnh luôn

là f một âm dữ là hai phản nhưng riêng giờ này tp thì f một âm dữ là hai chưa được vấn đề
vẫn được phân biến cảnh giáo viên lúc nào mà có kết quả nguy hiểm xong
phần f cũng không dám vấn đề là âm dữ âm dữ âm dữ
Thông báo chị là âm tính hay dương tính nhưng mà nó thông báo chị nhá. Hiện tại là xong rồi.
Ở nhà, cách ly ở nhà, không ra ngoài và có phòng riêng.
Khi mà được xác định được đối tượng rồi, được chỉ định làm xét nghiệm.
Thì chúng tôi cũng luôn sẵn sàng và tất cả các anh chị em ở đây đều trang bị cho mình đầy đủ.
Được tập huấn kiến thức đầy đủ để sẵn sàng tham gia vào những cái việc lấy mẫu tại trạm.
Cũng như là đi huy động ở các điểm nóng trên địa bàn.
Trung tâm để gửi mẫu nhé. Chúng tôi luôn huy động bất kỳ lúc nào 24 trên 24 giờ.
Có những hôm chúng tôi chỉ được nghỉ ngơi trong vòng 1 tiếng đồng hồ.
Còn đi làm thâu đêm, có những hôm chúng tôi phải chuyển các ca F1 vào các khu cách ly tập trung.
Mà cũng có những lúc mà chúng tôi phải kết hợp cùng tổ dân phố.
Đi vào điều tra, xác minh. Thì.
Ở tuyến trạm y tế thì ngoài cái người trực chuyên môn.
Chúng tôi có phân công thêm một cán bộ là trực dịch.
Tuy nhiên là trực dịch thì không thể làm hết một việc.
Nếu như những cái đợt cao điểm dịch, ví dụ như là đợt Đà Nẵng hoặc đợt Hải Dương.
Hoặc như đợt này thì nó rất là nhiều.
Thì chúng tôi, các anh chị em luôn luôn sẵn sàng hỗ trợ nhau.
hai mươi bốn trên bảy
Trên 7. Thế thì có những hôm mà chúng tôi ở đây nói đùa với nhau là không khác gì.
Một cái gọi là tổng đài viên.
Cứ buông tay máy nọ thì bắt tay máy kia để nghe điện thoại và tiếp người dân.
Mô hình y tế cơ sở của chúng ta đến tận người dân.
Nó đã góp phần rất lớn vào việc chúng ta nắm bắt rất là chắc.
Chúng ta truy vết chính xác để khoanh vùng, xử lý, dập dịch kịp thời, nhanh chóng nhất.
Trong thời gian vừa qua thì tất cả những trường hợp có liên quan trên địa bàn.
Đã được hệ thống y tế cơ sở thực hiện rất là tốt.
Cụ thể là các cái trường hợp F0.
Sau khi được CDC thông báo.
Thì ngay lập tức rất nhanh là chúng tôi đã kết nối hệ thống Zalo cho toàn bộ hệ thống y tế cơ sở.
và rất nhanh là hệ thống y tế cơ sở thực hiện rất là tốt
Không cần phải gọi điện, không cần phải thông tin.
Là trên hệ thống mạng Zalo.
Là biết tại địa chỉ của mình có những trường hợp nghi ngờ.
Và phải thực hiện triển khai cái phương án rà soát ngay tất cả các trường hợp đó.
Những trường hợp mà cô đã rà soát đấy.
Thì các đối tượng mà mình ở những vùng dịch về.
Thì cô vẫn báo cho.
Ủy ban rồi thì cô vẫn cũng phải báo cho trạm cháu.
Thì chúng cháu lưu được những cái danh sách đấy.
những cái danh sách ấy thì cô đã gửi cho chúng cháu rồi
Thì các cô còn lưu không?
Còn lưu vào các tổ covid.
Cô có lưu lại cái danh sách.
Trong sổ có.
À vâng, thế cô mang giúp cháu để chúng ta xem kiểm tra này.
Tòa mình bây giờ là hiện tại có mấy tổ đồng chí?
Các bác ở tổ Covid nhà cô Hằng.
Dạ, tổ ở Ở tòa nhà tôi thì báo cáo là có bốn nhân viên, bốn. Tòa A4 này, A4 Vâng. Đây có sổ khai báo y tế đây. À.

bốn nhân viên

cái này chúng cháu đã gửi cho cô làm như này tốt rồi
Đấy thì đã làm như thế này.
Như này là đúng rồi đấy.
Những cái đối tượng này mà mình làm được.

Đấy, vâng vâng. Vâng.
thì ra mà nói là rất là nhiều cho nên là khi họ về thì
các anh chị ấy làm và phải có lưu
Cháu.
Thực ra mà nói là rất là nhiều, cho nên là khi mà về thì các anh chị đã làm và cũng có lưu lại như này, và cũng có ghi lại tất cả những trường hợp như là.
Các cháu là phi công của Vietnam Airlines chẳng hạn. Dạ.
Đi sân bay về một cái là chúng tôi có biện pháp luôn.
Nếu như mình làm ở đây mà mình không trấn an được dân thì.
Thực ra là cái mà dịch liên quan đến đường hô hấp mà không trấn an thì tâm lý ai cũng sợ.
Rất may là cũng phường này thì cơ bản thì các bác cũng hiểu dần, hiểu biết được là xác định rõ.
Chứ còn thời gian đầu là cũng một số tổ là cũng có vấn đề là đôi khi.
Họ cứ nghe thấy nó họ sợ mà.
Thì đôi khi mình là người mà mình làm công tác đấy mà mình sợ thì.
Đương nhiên người dân họ cũng sợ là đúng thôi.
Mặc dù chúng tôi cũng đã được cung cấp và hướng dẫn cách phòng.
Chống cách phòng hộ cho bản thân mình khi mà mình thực hiện nhiệm vụ.
Những các cái yếu tố nguy cơ là khi mà các bạn ở trên tuyến trên các bạn đã xác định là nguồn bệnh rồi.
Vấn đề phòng chống dịch bệnh của các bạn được đẩy lên rất cao.
Gần như là 100%, còn chúng tôi ở dưới này.
Thì cái lượng.
Mà phải đi điều tra xác minh rà soát nó rất lớn.
Có thể trong một ngày chúng tôi.
Phải đi đến.
Đến 40 hộ gia đình gần như không có thời gian để nghỉ trưa, ngay cả giờ nghỉ trưa.
Bởi vì sao khi mà thông báo có một cái trường hợp như thế, bất kỳ lúc nào chúng tôi cũng đi.
Tuyến đầu thì nó vất vả hơn rất rất rất rất rất nhiều lần.
Thế nhưng mà ở cái tuyến cơ sở này.
Thì cái sự vất vả cũng không kém.
Không kém ở thứ nhất là.
Ở tuyến đầu.
Thì nó là tập trung.
Như ở tuyến cơ sở ấy.
Thì nó là giải giáp.
Địa bàn nó rất là rộng.
Khi anh quản lý cái tuyến y tế cơ sở mà.
Mà quản lý là rất là rộng.
Mà cái số lượng nhân viên, số lượng cán bộ y tế thì rất là mỏng.
Cho nên là.
Cái việc mà quản lý là.
Rất cần những cánh tay nối dài.
Của những người.
Làm trong cái đội xung kích.
Phòng chống dịch của các tòa nhà.
Các tổ dân phố.
Thì phối kết hợp với nhau thì hoạt động nó mạnh hơn.
Nhà ông bà ấy là.
Trường hợp F2 à?
Hai liên quan đến cái TNT.
Ti thì hay gì ạ?
Con bầu cử bên chỗ Cái.
Trường hợp là đang ở bên chỗ Goldmark này đúng không ạ?
Khi trưa thì nó hay phải lên cơm. Vâng. Đây.
Cháu chào bác ạ.
Bác ơi, cháu cũng nhận được thông tin là.
Bác đang có tiếp xúc với trường hợp F1.
Thì bác có thể cho cháu hỏi rằng là trường hợp F1 đấy là ai?
Và có quan hệ như thế nào với Bác?
Và bác gặp trường hợp F1 ở trong hoàn cảnh và thời gian nào ạ?
Xin báo cáo với các đồng chí là.
F1 chính là con trai.
Thì như vậy con trai tôi về ăn cơm.
Tại gia đình này.
Cùng với bố mẹ.
Thì hiện tại bây giờ thì hai bác sẽ là trường hợp F2.
Thì theo như quy định thì các trường hợp mà liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Mà mình thuộc là diện F2 thì mình sẽ phải cách ly y tế bắt buộc tại nhà.
Tôi xin cảm ơn các đồng chí trong lãnh đạo.
Và vợ chồng tôi sẽ xin hứa.
Để chấp hành đầy đủ.
Các chỉ thị nghị quyết của Đảng và Chính phủ và của Bộ Y tế.
Tôi cũng rất tán thành với ý kiến của anh là.
Chấp hành tốt.
Những cái gì mà cấp trên.
Của chi bộ, của phường hay là của.
Trạm y tế.
Người ta đã chỉ thị thì chúng ta phải chấp hành.
Tôi rất hoan nghênh cái tinh thần đấy của anh. Và.
Nếu có gì khó khăn.
Thì anh cứ.
Cho tôi hoặc cho trạm y tế.
Hay là các cấp nào có liên quan thì tôi sẽ sẵn sàng giúp đỡ.
Kể cả các cháu bên kia. Vâng.
Nhiệm vụ của cơ sở y tế là rất quan trọng.
Đấy là thành trì cuối cùng rồi.
Nếu như cái thành trì phá vỡ.
Thì mọi thứ sẽ phá vỡ hết.
Y tế rất quan trọng.
Các đồng chí hết sức vất vả.
Chúng ta có tiến hành dập dịch được thành công hay không?
Một phần rất lớn đấy chỉ là đóng góp của trạm y tế.
Để nói về cái.
Có cái mừng, cái vui là các bạn biết là cái thời điểm mà xét nghiệm cho.
Cho Đà Nẵng.
Có những anh mà thật sự đây là không phải hay, anh còn viết một những cái.
Thư góp ý.
Anh thấy bọn mình xét nghiệm.
Mà thấy cái thái độ phục vụ của bọn tớ từ cổng vào.
Anh viết một cái lá thư, viết xong anh gửi bọn anh.
Và đây là cái tâm, cái tự anh viết.
Đúng cái đợt mà mình đi du lịch trong miền Nam.
Hai vợ chồng đi du lịch mất hơn tháng trong đấy.
Thì về thì thấy cái thông báo của bên y tế.
Là đi vào phía Nam trong cái thời gian mà.
Trong lúc đầu chưa phát dịch.
Thế nhưng mình đi về được khoảng độ tầm chục ngày.
Thì trong cái phát.
Dịch bùng phát ở Đà Nẵng.
Thì mình thấy nghe thấy thông báo đó.
Thì mình vào trong trạm y tế Cầu Diễn mình khai báo.
Thế thì tôi khi khai báo.
Tôi nhìn thấy.
Các đồng chí ở bên y tế.
Thế là rất vất vả.
Nhưng trong cái vất vả đó thì cái tinh thần phục vụ tôi thấy tuyệt vời quá.
Tôi nói thật đấy.
Bởi vì tôi đi va chạm là Nam Bắc rất là nhiều.
Nhưng cái bữa tôi vào tôi thấy là cái.
Từ đồng chí trạm trưởng này, các nhân viên từ ngoài cổng trở vào.
Người ta hướng dẫn để cho.
Tôi, cá nhân tôi và một số, tức là gần như là rất là đông.
Nếu như mà người ta giải thích, người ta hướng dẫn người ta.
Ta tuyên truyền về cái vấn đề Covid.
Thì mình cũng là một công dân thôi.
Thì mình thấy rằng là cái.
Cái Covid này nó không phải nó đơn thuần.
Nó không phải nó đơn giản như các dịch bệnh khác.
Trong khi đó.
Không phải nước mình mà.
Toàn thế giới rất nhiều nước bị.
Thì mình thấy rằng là cái vấn đề phục vụ ấy.
Thì mình cũng rất là thương cảm.
Cái vấn đề các đồng chí trong trạm y tế hôm ấy.
Thì mình gọi có đôi lời.
Đấy, góp ý mình đúng theo cái tâm tư và tình cảm của mình dành cho các vị.
Đúng mình cái động viên anh em ở đấy.
Mình chỉ cần được cái đấy thôi.
Thôi thì vất vả tí nhưng mà vui là.
Cũng có một.
Họ ghi nhận được mình.
Trước đây thì cũng có những cái khía cạnh nhìn nhận y tế cơ sở.
Chưa được toàn diện lắm.
Đánh giá chưa hết vai trò.
Tình hình dịch bệnh hiện nay đã chứng minh rõ ràng.
Nếu không có y tế cơ sở.
Công tác phòng chống dịch bệnh của chúng ta.
Đất nước chúng ta.
Như ngày nay.
Trong cái thời gian dịch vừa rồi thì mình đầy đủ để cho phục vụ trong cái đợt dịch này. Chúng tôi làm không phải vì là để ghi.
chúng tôi làm không phải vì là để ghi công không phải để đánh giá một cái gì cả
Nhưng mà chúng tôi chỉ làm hết cái trách nhiệm và cái tâm của chúng tôi thôi.
Tuy nhiên thì đến thời điểm này mà.
Nói thì tất cả người dân Cầu Diễn chúng tôi.
Chỉ cần nói đến trạm y tế.
Thì đấy như là một thương hiệu của Cầu Diễn rồi.
Và các ban lãnh đạo cũng rất là đánh giá cao cái sự nỗ lực và quyết tâm lớn của chúng tôi.
Khi mà đã vào trong ngành y thì.
Đó là một sự lựa chọn.
Và nó là một cái tâm huyết.
Vì khi các bạn cũng đã biết.
làm ngành y thì sẽ có hết tâm huyết tâm huyết tâm huyết
Có những lúc mà phải trực đêm trực hôm.
Thì dù nam hay nữ cũng đều vất vả.
Đều phải xa gia đình.
Đặc biệt là đối với những người phụ nữ.
Thì họ sẽ có những thời kỳ con nhỏ.
Thì thường là phải đi vào lúc mà chúng tôi thì thường phải đi trực đêm.
Lúc bấy giờ con vẫn còn đang rất là nhỏ.
Nếu không có sự trợ giúp của gia đình, ông bà cũng như là người chồng của mình.
Thì thật sự sẽ không gắn bó được lâu dài với ngành y.
Đối với trạm y tế.
Đối với cái tuyến.
Dự phòng của chúng tôi.
Thì lại có cái khó khăn riêng.
Cũng rất là may mắn cho đến giờ phút này là.
Phường Cầu Diễn chưa có bệnh nhân dương tính nào.
Nhưng một điều rất là khó khăn nữa.
Đấy là nếu như mà không may.
Mình tiếp xúc một trường hợp nào đấy.
Nếu như mình không cẩn thận chỉ một giây một phút thôi.
Thì là có thể là mình.
Bản thân mình đã trở thành.
Cái người gieo rắc bệnh cho.
Tất cả cộng đồng của mình.
Như vậy thì luôn luôn chúng tôi phải đề cao.
Cái tinh thần cảnh giác lên.
Cái việc mà phòng hộ cá nhân.
Là rất quan trọng đối với chúng tôi.
Lúc đầu mà thực sự mà lên trên này là.
Tôi cũng không.
Lúc đầu là không thích tuyến cơ sở.
Nói thẳng đúng như thế.
Lý tưởng của tôi là như thế.
Nhưng mà đến lúc tôi gắn bó.
Mới thấy là tuyến cơ sở thực ra là.
Nếu như mình có tâm huyết.
Thì nó cũng đúng là vất vả một chút.
Nhưng mà mình thấy nó vui là.
Mình gần dân.
Mới biết được cái lỗi vất vả của dân.
Đến thời điểm này tôi chưa xác định là đi đâu.
Mà tôi nghĩ là chắc là tôi cũng không chuyển.
Không dám về cơ sở.
Thẳng như thế. Tôi thì tôi xác định, chắc chắn tôi xác định rồi là lâu dài, tại vì.